Thưa quý vị, tại Việt Nam ta, đàn nhạc đã có từ lâu, ăn sâu vào phong tục.
Và trở thành một thú tiêu khiển thanh tao từ nơi dân dã tới hàng quý tộc.
Có rất nhiều loại nhạc cụ có thể giúp người nghệ sĩ truyền tải được tâm tư nguyện vọng của mình.
Trong từng cung đàn, trong đó có đàn tranh.
Bằng tình yêu với đàn tranh mà nghệ sĩ Ngọc Huyền hiện đang là giảng viên của bộ môn đàn tranh.
Thuộc khoa nhạc cụ dân tộc tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Đã sáng lập nên câu lạc bộ đàn tranh sông Tranh.
Đây là nơi gặp gỡ giao lưu của những người yêu tiếng đàn tranh.
Họ có thể là sinh viên học nhạc, cán bộ hưu trí, công nhân viên chức, thậm chí là cả những bà nội trợ.
Họ hàng ngày vẫn đang truyền cho nhau cảm hứng về tình yêu với đàn tranh.
Với văn hóa truyền thống của nghệ thuật Việt Nam.
Việt Nam có kho tàng âm nhạc vô cùng phong phú.
Nó đã trở thành món ăn tinh thần không thể thiếu.
Trong đời sống mỗi người.
Trong quá trình phát triển, ông cha ta đã sáng tạo nên rất nhiều loại nhạc cụ.
Và thể loại âm nhạc để bộc lộ tâm tư tình cảm của mình.
Động viên tinh thần và tiếp thêm sức mạnh trong lao động.
Trong số các loại nhạc cụ dân tộc, đàn tranh hay còn gọi là đàn thập lục.
Với khả năng diễn tấu giai điệu tuyệt vời, dùng để độc tấu, hòa tấu.
Đệm cho hát, ngâm thơ.
Và được chơi trong nhiều thể loại âm nhạc như nhạc tài tử, cải lương, chèo, nhã nhạc.
Dân tộc tổng hợp đã và đang được rất nhiều người yêu thích.
Và cũng bởi hiểu được cái hay từ tiếng đàn tranh.
Nên đã có rất nhiều người đam mê và tâm huyết trong việc gìn giữ giá trị tuyệt vời.
Của những thanh âm truyền thống ấy.
Nghệ sĩ Ngọc Huyền bắt đầu bén duyên với đàn tranh.

Tuổi. Cho đến thời điểm hiện tại.
Chị đã có 38 năm gắn bó với loại nhạc cụ truyền thống này.
Mong muốn tạo nên một sân chơi nghệ thuật mới.
Dành cho những ai yêu thích bộ môn đàn tranh.
Câu lạc bộ đàn tranh Sông Tranh đã được ra đời.
Cùng với tâm huyết của nghệ sĩ Ngọc Huyền vào ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Sông Tranh đã trở thành nơi gặp gỡ.
Giao lưu của những người có chung.
Một niềm đam mê với tiếng đàn tranh.
Không chỉ chơi nhạc.
Nghệ sĩ Ngọc Huyền cùng các thành viên của câu lạc bộ.
Đã cùng nhau truyền niềm đam mê âm nhạc truyền thống đến với mọi người.
giúp họ thêm yêu và tự hào về giá trị văn hóa của dân tộc

Phòng khách tại nhà riêng của nghệ sĩ Ngọc Huyền đã trở thành điểm hẹn cho những người đam mê tiếng đàn tranh.

vào mỗi dịp cuối tuần
Không gì khác ngoài tình yêu dành cho âm nhạc truyền thống.
Nghệ sĩ Nguyễn Ngọc Huyền vẫn đang từng ngày truyền đam mê của mình đến các thành viên của câu lạc bộ đàn tranh Sông Tranh.
Mỗi người một công việc, một nền tảng âm nhạc khác nhau.
Nhưng dưới sự hướng dẫn của cô giáo cũng như quá trình học tập và rèn luyện.
Các thành viên đã chinh phục được những thanh âm tuyệt vời từ tiếng đàn tranh.
Hòa theo từng cung đàn, trong không gian nghệ thuật chỉ có tình yêu dành cho nhạc cụ truyền thống.
Dường như lúc này, các thành viên của câu lạc bộ đàn tranh Sông Tranh đã bỏ lại sau lưng tất cả những bộn bề.
Lo toan của cuộc sống thường nhật để cùng ngân lên những giai điệu lúc du dương, lúc thánh thót trong từng cung đàn.
Đàn tranh nói riêng và âm nhạc dân tộc nói chung đang từng ngày nuôi dưỡng tâm hồn.
Và lan tỏa tình yêu nhạc cụ truyền thống đến với tất cả mọi người. Đầu tiên thì con cũng chưa biết về đàn tranh. Con xem trên tivi thì cũng thấy rất là nhiều người chơi đàn.
Tranh và thể hiện rất tốt với cây đàn tranh của mình ạ. Thả hồn mình trong từng giai điệu và thể hiện cảm xúc trên từng cung đàn.
Có lẽ đó là điều tuyệt vời mà bất kỳ ai theo đuổi bộ môn đàn tranh muốn gửi gắm đến người nghe.
Thật đáng trân trọng cho đam mê, tâm huyết của những người đang từng ngày góp phần gìn giữ tiếng đàn tranh hôm nay.
Của các nghệ nhân nói riêng và thành viên câu lạc bộ Sông Tranh nói chung.
Để tiếng đàn tranh sẽ mãi được ngân nga, hòa điệu cùng các nhạc cụ truyền thống khác của dân tộc.
Nét đẹp văn hóa tưởng chừng như xưa cũ ấy vẫn luôn là niềm tự hào dân tộc khi chúng ta muốn giao lưu, chia sẻ với bạn bè khắp Nam Châu.
Mình cũng cho bé tham gia đàn tranh được khoảng 3 tháng rồi.
Và trong cái thời gian 3 tháng mà bé theo học ấy thì mình thấy bé cũng có một cái niềm đam mê.
Rồi là học hỏi, rồi về nhà rồi bạn cũng rất là hăng say luyện tập.
Thì mình cũng thấy con nó có cái năng khiếu về cái đàn tranh.
Thì mình cũng đang muốn là cho con theo học cái bộ môn này về lâu dài.
Và sau này là con sẽ có một cái nhạc cụ mà để con yêu thích và con có thể là tiến xa hơn nữa.
Cho bé nhà mình tham gia cái môn này.
Thứ nhất là để bé biết thêm về cái nhạc cụ dân tộc.
Và cái thứ hai là để bé truyền đạt được.
Để đến cho mọi người biết là cái nhạc cụ dân tộc Việt Nam này nó rất là hay.
Các học viên trong lớp ở nhiều độ tuổi khác nhau.
Và ở mỗi độ tuổi, mỗi trình độ, cô giáo lại có cách hướng dẫn phù hợp.
Làm sao giúp học trò có thể nắm bắt được các kỹ năng của đàn tranh một cách đơn giản nhất.
Chơi nhạc, trao truyền tình yêu nhạc dân tộc bằng cả trái tim.
Những người nghệ sĩ không mong muốn gì hơn ngoài việc đưa âm nhạc truyền thống đến gần hơn với tất cả mọi người, mọi thế hệ.
Để họ hiểu và chung tay gìn giữ những giá trị văn hóa đậm đà bản sắc.
Làm nên niềm tự hào, tự tôn dân tộc cho những người con đất Việt.

Giống như là những nàng tiên đang múa trên đàn và tiếng đàn tranh khi thể hiện ra những cái kỹ thuật.
Ví dụ như là á hay rung và nhấn nó rất là tình cảm, giống như là tiếng suối reo.
Và tiếng thác nước đổ vậy ạ.
Khi mà được tham gia câu lạc bộ Đàn tranh Sông Tranh thì mình được học cùng với các bạn.
Và dưới sự giảng dạy của cô, được học những tác phẩm lớn dành cho đàn tranh.
Hay là những bài luyện tập dân ca và những tác phẩm nhạc đương đại.
Và đặc biệt là cùng được hòa tấu cùng với các bạn rất là vui.
Mình học hỏi được rất là nhiều điều từ cô và.
Thưa quý vị, để hiểu thêm về câu lạc bộ đàn tranh Sông Tranh thì ngay sau đây.
Chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ với nghệ sĩ Ngọc Huyền, chủ nhiệm câu lạc bộ.
Chị Ngọc Huyền thân mến, chị có thể chia sẻ với quý vị khán giả rằng
Ý tưởng từ đâu cho sự ra đời của câu lạc bộ đàn tranh sông Tranh của mình được không ạ?
Trước tiên là mình nhận thấy rằng là ngoài các sinh viên, các bạn học sinh sinh viên theo học chuyên nghiệp trong học viện.
Thì còn rất nhiều người thuộc các lứa tuổi và các ngành nghề khác nhau rất là yêu thích và đam mê cây đàn tranh.
Chính vì vậy nên mình nghĩ là mình nên thành lập một câu lạc bộ để cho các bạn cũng như các cô chú, các em có nơi để tham gia sinh hoạt và học tập.
Trong câu lạc bộ có rất nhiều thành viên với độ tuổi cũng như nghề nghiệp khác nhau.
Vậy chị Ngọc Huyền lựa chọn cách truyền đạt như thế nào để đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Với các bạn chuyên nghiệp khi đến với câu lạc bộ.
Do là các em đã có một cái nền tảng lý thuyết vững vàng nên mình chú trọng cái phần khai thác, cái phần xử lý bài bản.
Đặc biệt là phần kỹ thuật hướng dẫn để cho các em cái cách bật ngón, cách rung, cách nhấn để làm sao mà thể hiện được cái tiếng đàn vừa chắc khỏe và vẫn mềm mại, mượt mà.
Người ta nói là cái tay phải là cái tay mà sinh ra tiếng đàn, nhưng cái tay trái mới là cái tay nuôi dưỡng tiếng đàn.
Mà cái đàn tranh ấy.
Thì cái tay trái là cái phần vô cùng quan trọng, cái phần truyền cảm xúc đến người nghe.
Do vậy mà với các bạn chuyên nghiệp là mình phải khai thác rất, rất sâu cái phần nhấn nhá của tay trái.
Không chỉ kỹ thuật gảy cho tiếng đàn làm sao phát ra chắc khỏe, mềm mại mà cái phần tay trái cũng phải rất là truyền cảm, mượt mà để đi vào lòng người.
Với các học viên không chuyên thì có những khó khăn nhất định.
Thứ nhất là mọi người không có nhiều thời gian để tập luyện.
Thứ hai đã đến với cây đàn vì yêu thích đam mê.
Chưa có một cái nền tảng lý thuyết vững vàng.
Cho nên là vừa dạy đàn, mình lại vừa phải hướng dẫn các học viên từng cái phần cơ bản nhất.
Ví dụ như nốt đơn, nốt đen, nốt trắng.
Song song đó thì mình vẫn phải hướng dẫn các bạn kỹ thuật chuẩn chỉnh của cây đàn tranh.
Từ dáng ngồi, từ thế tay cho đến cách thể hiện cái biểu cảm khi diễn tấu.
Các học viên không chuyên khi đến với câu lạc bộ.
Ngoài sự đam mê yêu thích tiếng đàn.
Họ còn có một cái mong muốn là được giải tỏa những cái áp lực căng thẳng sau những giờ học tập và làm việc.
Chính bởi vậy mà mình cũng có một cái mong muốn là làm sao mà đem đến những cái giai điệu tươi mát.
Để cho trong tâm hồn, để mọi người sau những giờ làm việc căng thẳng có thể thư giãn.
Hoặc là có thể cảm thấy là cuộc sống nó được an yên và tĩnh tại hơn.
Lúc này đây, Thanh Hằng tin rằng quý vị khán giả của chương trình Muôn Màu Cuộc Sống rất muốn.
Được lắng nghe một khúc đàn do chính nghệ sĩ Ngọc Huyền thể hiện.
Vậy không biết chị có thể dành tặng quý vị khán giả một khúc đàn mà chị tâm đắc không ạ?
môn màu cuộc sống
Quả thật lúc này Thanh Hằng không biết diễn tả chính xác cảm xúc của mình như thế nào.
Khi mà tiếng đàn tranh cất lên thì tâm hồn của mình cũng bay bổng và du dương theo điệu nhạc.
Và Thanh Hằng nhìn thấy rằng khi một người con gái ngồi bên cạnh chiếc đàn tranh và lướt ngón tay trên phím đàn.
Thì đó là một hình ảnh rất là đẹp ạ.
Một lần nữa Thanh Hằng xin cảm ơn nghệ sĩ Ngọc Huyền đã tham gia chương trình ngày hôm nay.
Quý vị thân mến, qua chương trình ngày hôm nay thì Thanh Hằng hy vọng rằng.
Quý vị đã có được những cảm nhận sâu sắc hơn về đàn tranh.
Một loại nhạc cụ truyền thống của dân tộc Việt Nam.
Hy vọng rằng tiếng đàn tranh sẽ được đón nhận rộng rãi hơn nữa.
Và âm nhạc truyền thống sẽ luôn có được vị trí nhất định trong cuộc sống hiện đại.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi chương trình.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.